nhưng tiếp tục đến và cam kết hứa tiếp là đến mười năm tháng chín là bàn giao nhà cho chúng em

nhưng mười năm tháng chín không hề bàn giao và cũng không có một cái động thái gì cho dân hết cả

Đó phải nói đến dự án nhà ở xã hội Bright City do công ty trách nhiệm hữu hạn bánh kẹo Thăng Long làm chủ đầu tư đã chậm.
thứ hai là về vấn đề về thống thấm
thống thấm thì thực sự là tầng này ví dụ mình đang ở tầng này thì ở tầng dưới
khẳng định luôn là sẽ bị thấm ở dưới

Là đến 15 tháng 9 là bàn giao nhà cho chúng em, là hoàn thiện tất cả mọi thứ để chúng em vào ở, cư dân vào ở. Nhưng 15 tháng 9 không hề bàn giao và cũng không có một cái động thái gì cho cư dân hết cả. Tất cả mọi người đây nhìn thấy thì là đều là đa phần là xi măng trộn rất là kém, đa phần là chỉ là cát thôi, cậy ra là được. Thứ hai là về vấn đề về chống, về hệ thống chống chống chống thấm ấy, chống thấm ấy thì thực sự là tầng này, ví dụ mình đang ở tầng này thì ở tầng dưới khẳng định luôn là sẽ bị thấm ở dưới. Vấn đề về cửa, cửa làm thì là chỉ cần nói thật là chỉ cần trẻ con nó chỉ cần xô cái là gần như là cái cửa đó là gãy rồi. Để làm rõ những bất cập cũng như những sai phạm mà chung cư Bright City đang gặp phải.
Chúng tôi đã nhiều lần liên hệ với chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn bánh kẹo Thăng Long.
Với mong muốn có được những giải đáp thỏa đáng cho cư dân.
Và sau nhiều lần chúng tôi mới gặp được đại diện công ty.
Nhưng câu trả lời nhận được vẫn là sự vòng vo.
Và chính công ty cũng thừa nhận về năng lực tài chính yếu kém.
Dẫn đến những sự việc trên.
Giấy phép kinh doanh đương nhiên là bọn chị phải ký hợp đồng tín dụng rồi này, 1.104 tỷ có rồi này. Trong đấy là được hạng mục xây là bọn chị sẽ xây một lúc 4 tòa liền này, nhưng mà mới có xây được 8 tháng trời, 204, 200, làm gì còn vốn nữa. Nếu mà ngân hàng không chuyển vốn ra thì làm sao mà có tiền để mà xây dựng tiếp. Thì bây giờ năng lực tài chính khi người ta mới tiếp cận được 240 tỷ, đúng không? 240 tỷ trong cái giấy mà để mà đi vay của ngân hàng là được 1.104 tỷ. Thì nếu là người nào chủ đầu tư nào mà giỏi đến mức độ mà làm một lúc 4 tòa. Có thể thấy rằng việc cư dân không được nhận nhà theo đúng thời hạn như trong hợp đồng ký kết đã khiến họ rơi vào hoàn cảnh khó khăn khi hàng tháng vẫn phải trả.
Tiền thuê trọ, chỗ ở không ổn định, vừa phải đóng lãi.
trong đấy là được hạng mục xây là bọn chị sẽ xây một lúc bốn tòa liền này
nhưng mà mới có xây được tám tháng trời
Vẫn dở dang chưa hoàn thiện và mong muốn lớn nhất của cư dân.
nếu như là không chuyển vốn ra thì làm sao mà có tiền để xây dựng tiếp
Bắc Giang Lạng Sơn đã tổ chức lễ thông xe cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn, đoạn tuyến Bắc Giang Chi Lăng. Tham dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành.
hai trăm bốn mươi tỷ trong cái giấy mà để mà đi vay của ngân hàng là được một nghìn một trăm linh bốn tỷ

Bộ Giao thông Vận tải quyết định đổi nhà đầu tư và trong thời gian ngắn.
việc cư dân không được nhận nhà theo đúng thời hạn như trong hợp đồng ký kết
đã khiến họ rơi vào hoàn cảnh khó khăn
khi hàng tháng vẫn phải trả tiền thuê trọ
Việc triển khai cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh nối tỉnh Lạng Sơn với tỉnh Cao Bằng hoàn thành các hợp phần.

Đơn vị đào tạo hàng đầu trong lĩnh vực báo chí tại Việt Nam vào sáng.

tuy nhiên với tình trạng công trình ngổn ngang hiện nay

Cử nhân văn bằng 2, thạc sĩ, tiến sĩ. Hiện nay khoa có quy mô đào tạo.
bởi họ không thể sinh sống
trong khi các hạng mục công trình vẫn rở ràng chưa hoàn thiện

là sẽ vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng
để quyền lợi của người dân được đảm bảo